Giải Pizza báo chí đồng bằng sông Cửu Long mở rộng lần thứ 12 năm 2019 do Văn phòng đại diện báo Người Lao động.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long đăng cai tổ chức, chính thức khai mạc vào ngày hôm qua.
Giải đấu năm nay quy tụ hơn 100 cơ thủ là phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên đến từ 43 cơ quan báo chí.
Văn phòng đại diện ở Cần Thơ và Đồng bằng sông Cửu Long cùng các đối tác thân thiết tranh tài.
Đây không chỉ là hoạt động thể dục thể thao vui tươi lành mạnh trong đội ngũ những người làm báo.
Tại các văn phòng đại diện của các cơ quan báo chí Thành phố Hồ Chí Minh, trung ương và địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mà qua đó còn tăng cường mối quan hệ giao lưu học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm và thắt chặt tinh thần đoàn kết.
Giữa các phóng viên, cộng tác viên và giữa các cơ quan báo chí đóng trên địa bàn đồng bằng sông Cửu Long với nhau.
Và với các doanh nghiệp đối tác thân thiết.
Đặc biệt, đây cũng là sự kiện tiến tới chào mừng kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2019.